các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Toàn quốc, Ban chỉ đạo với 63 tỉnh, thành phố để đánh giá công tác phòng chống dịch COVID-19 thời gian qua và nhiệm vụ, giải pháp phục hồi phát triển kinh tế xã hội. Cuộc họp được tổ chức sau khi Hội nghị Trung ương 4 khóa 13 đã dành thời gian bàn sâu và cho chủ trương về phòng chống dịch COVID-19.
Dự cuộc họp tại đầu cầu trụ sở chính phủ có các thành viên Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
gọi tắt là Ban chỉ đạo, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Các phó thủ tướng Chính phủ, phó chủ tịch Quốc hội, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Dự họp tại các điểm cầu ở các địa phương là bí thư cấp ủy, chủ tịch ubnd và các ngành.
Đơn vị liên quan từ cấp xã tới cấp tỉnh.
Đợt dịch thứ tư đến ngày tám tháng mười, cả nước đã ghi nhận khoảng 828 ca mắc.
159 người đã khỏi bệnh, đạt 91% và 20.300 ca tử vong.
Hiện nay có 10 trên 62 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận các ca mắc mới.
Tỉnh không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn, có một tỉnh chưa ghi nhận ca mắc.
Trong 2 tuần qua, số ca mắc trong cộng đồng giảm 44,7% so với 2 tuần trước.
Và giảm 47,3 so với một tuần trước đó.
Tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Các địa phương thực hiện giãn cách xã hội và tăng cường giãn cách xã hội đã kiểm soát được tình hình.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai và Long An, số ca nhiễm mới và tử vong đã giảm rõ rệt.
Công tác an sinh xã hội được đảm bảo, an toàn trật tự xã hội được giữ vững.
Đời sống của nhân dân trong vùng dịch được ổn định.
Lòng tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước được giữ vững.
Tại 23 tỉnh thành phố đã thực hiện giãn cách xã hội và tăng cường giãn cách xã hội.
Đến nay, tp hcm đang thực hiện nới lỏng giãn cách.
Có mười tỉnh thành phố nới lỏng giãn cách, thực hiện giãn cách theo phân vùng nguy cơ.
Có 8 tỉnh thành phố nới lỏng từ áp dụng chỉ thị 16 toàn địa bàn xuống áp dụng chỉ thị 15 toàn địa bàn.
Có 4 tỉnh thành phố nới lỏng từ áp dụng chỉ thị 16 toàn địa bàn xuống áp dụng chỉ thị 19 toàn địa bàn.
Đến nay, đã có 15.759 đơn vị doanh nghiệp với 1.473.200 công nhân lao động.
Đang thực hiện phương án sản xuất ba tại chỗ hoặc một cung đường hai điểm đến.
Hoặc kết hợp cả ba tại chỗ và một cung đường hai điểm đến.
Ban chỉ đạo nhận định tình hình dịch bệnh trên thế giới và ở nước ta vẫn còn diễn biến phức tạp khó lường.
Còn nguy cơ bùng phát các đợt dịch mới ở bất cứ đâu, bất kỳ khi nào.
Nhất là thời gian qua đã có số lượng lớn người dân di chuyển về quê từ các địa phương nới.
Giãn cách xã hội, tiềm ẩn nguy cơ xảy ra đợt dịch tiếp theo.
Công tác phòng chống dịch vẫn là nhiệm vụ trọng tâm cần tập trung lãnh đạo chỉ đạo, tổ chức thực hiện.
Nhất là để thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
mười chín với mục tiêu bảo vệ tối đa sức khỏe tính mạng của nhân dân, khôi phục và phát triển kinh tế xã hội.
Và đảm bảo an dân, an sinh, trật tự an toàn xã hội.
Tại cuộc họp, ban chỉ đạo sẽ tập trung đánh giá lại tình hình và công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trong 2 tuần vừa qua, những kết quả hạn chế, khó khăn vướng mắc, nguyên nhân, dự báo tình hình trong thời gian tới.
Cuộc họp cũng đưa ra mục tiêu nhiệm vụ và giải pháp trong thời gian tới, thực hiện thống nhất toàn quốc.
Nhằm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh để vừa phòng chống dịch hiệu quả.
Vừa khôi phục phát triển kinh tế xã hội.
Đặc biệt, ban chỉ đạo sẽ bàn xây dựng, hoàn thiện, hướng dẫn tạm thời thích ứng an toàn linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch bệnh để thực hiện thống nhất trong toàn quốc.
Việc tổ chức đưa đón người dân có nhu cầu về quê, các hoạt động đảm bảo an sinh xã hội, an toàn giao thông.
Lưu thông hàng hóa, tạo việc làm và cung ứng nguồn lao động.
Thưa quý vị và các bạn, cũng trong sáng nay, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu Quốc hội.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp xúc cử tri ngành y tế thành phố theo hình thức trực tuyến. Cùng dự buổi tiếp xúc với Chủ tịch nước.
Tại đầu cầu trực tuyến Hà Nội có lãnh đạo một số bộ, ngành.
Tại đầu cầu thành phố Hồ Chí Minh có lãnh đạo thành phố cùng các sở, ngành, cử tri ngành y tế.
Trong đợt dịch vừa qua, nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua nhiều đau thương mất mát to lớn.
Trên 15.000 người thiệt mạng, nhiều gia đình con mất cha, vợ mất chồng, cha mẹ mất con.
Nhiều cán bộ y tế đã hy sinh, nhiều tấm gương làm việc tận tụy quên mình, xả thân làm nhiệm vụ, làm lay động lòng người.
Hồ Chí Minh.
Chủ tịch nước chia sẻ với những đau thương mất mát của nhân dân thành phố và bày tỏ sự trân trọng, cảm thông sâu sắc với những vất vả khó khăn của lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Đánh giá về những nỗ lực phòng chống dịch vừa qua tại Thành phố Hồ Chí Minh, Chủ tịch nước cho biết, đợt dịch thứ tư, thành phố đã huy động một nguồn lực rất lớn với 536 trạm y tế lưu động được thành lập.
Mạng lưới thu dung điều trị của 144 bệnh viện, trong đó có 32 bệnh viện dã chiến trên khắp các quận huyện với gần 60.000 Những khó khăn hiện nay hệ thống y tế cộng đồng.
Giường bệnh, 1.533 đội lấy mẫu xét nghiệm, lực lượng trực tiếp tham gia phòng chống dịch lên tới gần 200.000 người.
Dù thời điểm này, Thành phố Hồ Chí Minh đã vượt qua đỉnh dịch, nhưng Chủ tịch nước nhấn mạnh không được chủ quan vì số người tử vong còn lớn, số người bị nặng còn nhiều.
Tại buổi tiếp xúc, các cử tri đã đề xuất với Chủ tịch nước và đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị chính phủ triển khai sớm chương trình tiêm vaccine cho trẻ em để đầu năm 2022 có thể đưa học sinh trở lại đi học. Thưa tất cả đại biểu cử tri.
Các cử tri cũng đề nghị Bộ Y tế có hướng dẫn.
Cụ thể về việc thanh toán chi phí khám chữa bệnh COVID-19 đối với bệnh nhân có thẻ bảo hiểm y tế, đồng thời đề nghị ngân sách nhà nước chi trả đối với nhiều loại chi phí mà các bệnh viện phải chi ra trong quá trình thực hiện nhiều hoạt động phòng chống dịch bệnh.
Mong muốn nhà nước tiếp tục quan tâm hoàn thiện hệ thống mạng lưới y tế cơ sở, nhất là trạm y tế xã phường vì có vai trò quan trọng trong bối cảnh dịch bệnh để giảm tải cho tuyến trên và có thể phản ứng xử lý nhanh trước các trường hợp khẩn cấp.
Thưa quý vị và các bạn.
Một trong những vấn đề cũng được người dân rất quan tâm, đó là việc vận tải hành khách bằng đường máy bay sẽ cần những điều kiện gì?
Sau cuộc họp với Phó Thủ tướng Lê Văn Thành về việc mở lại đường bay nội địa, tối mùng 8 tháng 10, Bộ Giao thông Vận tải ban hành quy định tạm thời về triển khai các đường bay nội địa chở khách từ mùng 10 tháng 10 đến hết ngày 20 tháng 10.
Theo đó, bộ này cho khai thác trở lại 19 đường bay chở khách với 38 chuyến khứ hồi mỗi ngày.
Trong đó, các chặng hai chiều giữa tp hcm đến các tỉnh.
Bình Định, Đà Nẵng, Thừa Thiên Huế, Khánh Hòa, Nghệ An, Phú Yên, Quảng Bình, Quảng Nam, Thanh Hóa, Hải Phòng, Phú Quốc, Kiên Giang, Gia Lai, Rạch Giá, Kiên Giang với tần suất là một chuyến một ngày.
Đường bay giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Đà Nẵng, Cần Thơ, Đắk Lắk, Thanh Hóa, Lâm Đồng cũng một chuyến khứ hồi một ngày.
Riêng đường bay Hà Nội Cần Thơ khai thác linh hoạt khi có yêu cầu của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Với kế hoạch trên, sân bay ở Hà Nội, Hải Phòng, Gia Lai đều tiếp nhận máy bay.
Dù trước đó, lãnh đạo các địa phương này chưa đồng tình tiếp nhận các chuyến bay theo kế hoạch của Cục Hàng không.
Theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải, hành khách đi máy bay được yêu cầu tiêm đủ hai liều vaccine hoặc đã khỏi COVID-19 trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm về địa phương.
Có kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ trước khi lên máy bay.
Hành khách phải khai báo y tế, hoàn thành cam kết phòng chống dịch, không được lên máy bay khi có các triệu chứng.
Như ho, sốt, khó thở, đau mỏi cơ, đau rát họng. Trên máy bay phải đeo khẩu trang, sát khuẩn tay, hạn chế tiếp xúc.
Sau chuyến bay, hành khách chủ động thông báo với chính quyền địa phương nơi cư trú, lưu trú, tự theo dõi sức khỏe hoặc thực hiện cách ly tại nơi cư trú, lưu trú.
Theo đúng quy định cụ thể của từng địa phương về các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín kể từ ngày về địa phương.
Hành khách có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như sốt, ho, khó thở, đau rát họng, mất vị giác thì thông báo ngay cho cơ quan y tế để theo dõi và triển khai quy trình xử lý dịch bệnh theo quy định.
Ngay sau khi có kế hoạch trên, các hãng hàng không trong nước đã lên kế hoạch nối lại đường bay nội địa.
Trong đó, Bamboo Airways dự kiến khôi phục các đường bay kết nối thành phố Hồ Chí Minh với Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế, Quảng Bình, Quảng Nam, Khánh Hòa, Phú Yên, Bình Định, Phú Quốc.
Vietnam Airlines cũng thực hiện nối lại đường bay Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh và Hải Phòng, Thanh Hóa, Quy Nhơn, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Đồng Hới, Cam Ranh, Phú Hòa, Phú Quốc, Thanh Hóa và Đà Lạt.
Trước đó, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải thực hiện việc khôi phục các chuyến bay phải tiến hành từng bước và mở rộng dần.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu các địa phương có bộ máy đầu mối để tiếp nhận thông tin các chuyến bay, lượng hành khách trở về địa phương mình trong ngày.
Từ đó thông tin triển khai đến cấp cơ sở cho các lãnh đạo tỉnh, thành phố, quận, huyện, phường, xã, thôn xóm, tổ dân phố để thực hiện quản lý theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, tinh thần chỉ đạo xuyên suốt của lãnh đạo thành phố xác định công tác phòng chống dịch COVID-19 là nhiệm vụ trên hết và trước hết.
Giữ vững an toàn, bảo vệ tính mạng và sức khỏe của người dân là nhiệm vụ ưu tiên hàng đầu.
Sau đợt dịch lần 4 vừa qua, đã thực hiện giãn cách xã hội, thành phố từng bước kiểm soát dịch bệnh COVID-19 khi số ca mắc đang giảm dần theo từng ngày.
Mỗi cá nhân cũng như tập thể cần chung tay bảo vệ đất nước, tinh thần chống dịch cũng như chống giặc.